Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản chấp thuận cho phép mở rộng thêm tầng bến xe nước ngầm.
Nâng công suất đạt hơn 1.000 lượt xe một ngày.
Đây là cơ sở căn cứ để lập quy hoạch tuyến vận tải hành khách cố định từ bến xe nước ngầm đi cả nước.
Tăng cường công tác quản lý, điều hành, tổ chức giao thông trong bến xe hợp lý khoa học.
Công suất này cũng sẽ được áp dụng đối với tất cả các tổ chức cá nhân liên quan đến công tác quản lý.
Khai thác bến xe nước ngầm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cũng đề nghị bến xe nước ngầm quan tâm đến đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng.
Đổi mới công tác quản lý, nâng cao chất lượng dịch vụ, bảo đảm công suất vận hành.